Trong khuôn khổ chuyến thăm Myanmar, trong chiều nay ngày 30 tháng 9.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Tổng thống Myanmar Hin Chio.
Tại buổi hội kiến, cho rằng Myanmar có nhiều tiềm năng phát triển trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ hy vọng Tổng thống Myanmar sẽ tạo điều kiện hơn.
Để các doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư, kinh doanh.
Khẳng định việc các doanh nghiệp và các nhà đầu tư lớn thành công và có uy tín của Việt Nam.
Sang hoạt động ở Myanmar sẽ đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế của Myanmar.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tổng thống Myanmar Htin Kyaw cho biết Myanmar đang tiến hành sửa đổi và hoàn thiện bộ luật đầu tư.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các nhà đầu tư nước ngoài có cơ hội làm ăn kinh doanh tại Myanmar.
Tạo cơ hội bình đẳng với các nhà đầu tư, kinh doanh trong nước.